Sửa lại các cái điều kiện để mà.
Tức là ngân hàng nhà nước.
Phải làm việc với các ngân hàng thương mại.
Và một số cái hội doanh nghiệp á.
Để xem là cái điều kiện vay như thế nào.
Để doanh nghiệp dễ tiếp cận.
Và cái rủi ro của hệ thống ngân hàng nó lại ít.
Thì chỉnh lại cái đó.
Sau đó mình kiến nghị chính phủ, kiến nghị quốc hội.
Khi mà được thông qua đó.
Thì mình ban hành luôn cái thông tư.
Hướng dẫn các cái điều kiện.
Và như vậy thì.
Mình và ví dụ giờ mình lỡ mình mất khoảng 6 tháng rồi.
Bây giờ mình kéo dài thêm.
Khoảng cỡ năm nữa đi.
Thí dụ như thế, để cho doanh nghiệp người ta phục hồi đi.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của tiến sĩ.
Thưa quý vị, ngày 16 tháng 8 vừa qua,
Thống đốc Ngân hàng Nhà nước.
Đã ký ban hành chỉ thị.
Về việc triển khai chương trình.
Hỗ trợ lãi suất 2%.
Từ nguồn ngân sách nhà nước 40.000 tỷ đồng.
Theo đó, yêu cầu các ngân hàng thương mại.
Nghiêm túc triển khai.
Chương trình hỗ trợ lãi suất 2%.
Hy vọng với sự chỉ đạo quyết liệt.
Của chính phủ.
Việc tổ chức thực hiện từ ngân hàng nhà nước.
Xuống các ngân hàng thương mại.
Gói hỗ trợ lãi suất 2%.
Sẽ đạt được hiệu quả đúng mong đợi.
Tiêu điểm kinh tế tuần này xin tạm dừng tại đây.
Một lần nữa, xin cảm ơn tiến sĩ Huỳnh Thanh Điền.
Đã nhận lời tham gia chương trình.
Xin chào và hẹn gặp lại.